Đã nghe rét mướt luồn trong gió, sáng sớm ngày hôm nay đến trường quay thì chúng tôi đã phải mặc thêm một chiếc áo khoác mỏng để có thể giữ ấm được cơ thể.
Và giống như ngày hôm qua thì Hà Nội ngày hôm nay sẽ tiếp tục có mưa lớn, nhiều lúc mưa to, trời lạnh, chỉ rơi vào khoảng 22 đến 23 độ C.
Mưa cũng sẽ là hình thái thời tiết điển hình trong cả tuần này ở miền Bắc và miền Trung.
Là bởi vì là bão số 7 thì đã suy yếu thành áp thấp, trong khi đó trên biển vẫn đang hình thành hai cơn bão khác.
Khả năng giữa và cuối tuần này sẽ ảnh hưởng đến đất liền nước ta và bão áp thấp nhiệt đới sẽ dồn dập, cho nên cả tuần này miền Trung có mưa, còn ở miền Bắc thì cũng gần như là hết cả tuần.
Vâng, mưa lớn có thể gây ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và gây ra ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Đặc biệt là đối với những người dân đang phải di chuyển bằng xe máy hoặc là đi bộ từ Nam ra Bắc, có thể sẽ phải đối mặt với nhiều nguy hiểm đến tính mạng và sức khỏe.
Để đảm bảo an toàn thì bà con lưu ý không nên đi qua những khu vực cầu cống khi nước đang lên, không đi bộ hay lái xe qua ngầm tràn khi nước dâng cao hoặc chảy xiết.
Nếu phải di chuyển thì nhớ là đi thật cẩn thận và chậm rãi.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé